Là địa phương có nhiều điểm du lịch nổi tiếng, thường xuyên thu hút lượng lớn khách du lịch đến tham quan, nên dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội Xuân 2020, dự kiến lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Ninh Bình sẽ tăng đột biến.
Công an tỉnh Ninh Bình tăng cường ứng trực 100% quân số nhằm phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi cho người dân được an toàn.
Theo đó, Công an tỉnh Ninh Bình triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an toàn giao thông Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 và tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Lễ hội xuân năm 2020, Công an tỉnh Ninh Bình cũng tăng cường rà soát, bổ sung lực lượng cho các tổ tuần tra kiểm soát để xử lý nghiêm, triệt để đối với các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Ninh Bình tăng cường kiểm tra và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết.